Vừa rồi là những thông tin được chúng tôi ghi nhận trong bản tin sáng phương Nam.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.